Nhiều người dân chăn nuôi đang dần ổn định lại sau đợt dịch tả lợn châu Phi nhờ có chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Thế nhưng việc chi trả tiền đang còn gặp nhiều vấn đề khó khăn, đặc biệt là người dân ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại buôn Gia Rờ Niu, xã Gia Bờ Roái, huyện Gia Pa, tỉnh Gia Lai.
Trong đợt dịch tả lợn châu Phi, gia đình ông Roland Chin, Bunya Renu có hai con lợn bố, mẹ và 12 con lợn con với tổng trọng lượng trên 100 kg bị chết.
Cũng như các gia đình trong buôn, khi lợn chết, gia đình có báo với cán bộ thôn và cán bộ thú y của xã.
Thế nhưng trong hai lần xã tổ chức cấp phát tiền hỗ trợ lại không hề có tên ông.
Mang thắc mắc này hỏi trưởng thôn thì cũng không nhận được câu trả lời thỏa đáng.
Ông đành viết đơn kiến nghị các cơ quan chức năng.
Mình có khai báo trong thôn, nhưng mấy người khác có tiền, nhưng Rơ Lan Chin thì không có.
Còn hộ gia đình bà Nay Hơ Loan gần đó có hai con lợn chết vì dịch với trên 100 kg nhưng cũng không nhận được tiền hỗ trợ.
Mình cũng có lợn nhưng cũng không nhận được tiền, nhưng có gia đình không có nuôi lợn mà vẫn được đi nhận tiền.
Trong làng mình, mấy chị em đều thắc mắc như vậy.
Lãnh đạo xã cũng thừa nhận một số hộ có lợn chết trước thời điểm công bố dịch nên sẽ không nằm trong diện được hỗ trợ.
Lãnh đạo địa phương này cũng thừa nhận thiếu sót khiến người dân bức xúc.
Vì cái này vì liên quan tới người dân, người ta lặng lẽ người ta chôn đi.
Người ta không bao giờ báo xã.
Nhưng mà sau khi mà nhận tiền xong, hỗ trợ xong thì người dân mới báo cáo.
Thì đúng là xã thiếu sót về vấn đề là không có giám sát chặt chẽ về vấn đề đó.
Có thể thấy sau dịch tả lợn châu Phi, việc hỗ trợ của nhà nước đã góp phần giúp người chăn nuôi ổn định cuộc sống.
Thế nhưng, việc thiếu sâu sát của chính quyền địa phương đã khiến nhiều hộ dân mất đi khoản hỗ trợ mà đáng lý ra họ sẽ được hưởng.
Sự thiếu công bằng trong chi trả tiền hỗ trợ đã khiến mối hoài nghi về sự minh bạch của địa phương càng thêm có cơ sở.